Ngày hôm nay 1 tháng 2, Công an thành phố Bắc Ninh vừa làm việc với Nguyễn Công Hoàng, 38 tuổi và Vũ Quỳnh Mai, 25 tuổi, cùng trú tại tỉnh Bắc Ninh.
Vì đã đăng tải nội dung sai sự thật về dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp gây ra trên địa bàn tỉnh nhằm câu view, câu like.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Công Hoàng và Vũ Quỳnh Mai đã thừa nhận hành vi tung tin sai sự thật vô căn cứ của mình và ký cam kết sẽ không tái phạm.
Cơ quan công an đã lập biên bản vi phạm hành chính và đã xử phạt hành chính mỗi đối tượng 12,5 triệu đồng.
Những hành vi trên đã gây tâm lý hoang mang trong dư luận, tiềm ẩn nguy cơ mất an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh và ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch bệnh của các ngành chức năng.